Trong khi tại một số địa phương trong cả nước đang gặp nhiều khó khăn để cán đích nông thôn mới.
Thì tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, nhiều xã đã và đang bắt tay vào thực hiện xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Với mong muốn nâng cao chất lượng đời sống vật chất và tinh thần của người dân.
Hiện Lệ Thủy là địa phương đi đầu của tỉnh Quảng Bình trong việc thực hiện xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là một trong những khu dân cư kiểu mẫu tại xã Xuân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Sau khi về đích nông thôn mới, chính quyền và người dân xã Xuân Thủy từng bước triển khai xây dựng các khu dân cư kiểu mẫu.
Đoạn đường kiểu mẫu để từng bước hình thành xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Có được thành tích này là nhờ công tác dân vận khéo của cấp ủy chính quyền cơ sở và sự đồng thuận cao của người dân.
Thứ nhất qua lần thứ hai là đã thay đổi rồi, là vì thấy đó là cái quyền lợi, cái vẻ đẹp của đất nước, của quê hương thì quyền lợi, hưởng lợi nó là hưởng lợi cho bà con.
Phải nói rằng là cái thứ nhất là tinh thần đoàn kết của giúp đỡ của bà con trong xóm rất lớn.
Hai nữa là vai trò của anh em đảng viên cán bộ trong địa phương.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì chúng tôi đã đến từng hộ gia đình, đến từng ngõ ngách và tổ chức là để mà vận động.
Bằng những việc làm cụ thể và tính tiền phong gương mẫu cán bộ đảng viên đi trước để làm gương cho bà con nhân dân người ta theo sau.
Chính vì đó cho nên là tất cả mọi cái chủ trương rồi mọi cái đầu tư, đặc biệt là về sự đóng góp huy động của nhân dân.
Cũng như ngân sách của nhà nước đầu tư đều được minh bạch, công khai, dân chủ.
Đến nay huyện Lệ Thủy đã có 12 xã đạt xã nông thôn mới.
Phần đấu đến năm 2020, huyện trở thành huyện nông thôn mới.
Trong đó có 3 xã.
Đạt xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Riêng năm 2018, huyện tập trung xây dựng 5 khu dân cư kiểu mẫu, 2 hợp tác xã kiểu mẫu.
Hai km đoạn đường tự quản kiểu mẫu và khoảng 20 vườn mẫu.
Để đạt được nông thôn mới kiểu mẫu thì cần phải làm những việc gì?
Đó là phải tổ chức cho được, vận động cho được xây dựng các khu dân cư kiểu mẫu.
Tổ chức các hợp tác xã kiểu mẫu để nâng cao sản xuất thu nhập cho người dân.
Qua khảo sát, chúng tôi đã đưa ra các tiêu chí.
Thế nào là khu dân cư kiểu mẫu, thế nào là hợp tác xã kiểu mẫu, thế nào là vườn mẫu.
Và đã tổ chức các điểm, các khu dân cư điểm, hợp tác xã điểm và các khu vườn kiểu mẫu điểm.
Để từ đó nhân rộng ra trên địa bàn.
Và chúng tôi tin rằng trong một thời gian ngắn thì phong trào này sẽ được lan rộng trên tất cả các huyện.
Song song với việc hoàn thành các tiêu chí nông thôn mới thì việc xây dựng các khu dân cư kiểu mẫu.
Vườn mẫu, hình thành các xã nông thôn mới kiểu mẫu ở Lệ Thủy.
Nhằm góp phần phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững.
Đây cũng là mô hình cần được phát huy nhân rộng để nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân ở vùng nông thôn.